Ban chỉ đạo thi tốt nghiệp trung học phổ thông tỉnh Điện Biên đã tổ chức thi lại môn thi địa lý cho 117 thí sinh.
Bên cạnh đó, tỉnh Bình Phước cũng đã tổ chức thi lại cho một thí sinh.
Đúng 7 giờ 35 phút, thí sinh được tiến hành thi lại bằng đề dự bị môn địa lý.
Trong thời gian 50 phút, việc triển khai thi lại được thực hiện nghiêm theo đúng các quy định với an ninh được thắt chặt.
Để bảo đảm buổi thi được diễn ra an toàn trong thời điểm dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Các thí sinh được yêu cầu đeo khẩu trang, sát khuẩn, đo thân nhiệt trước khi vào phòng thi.